Trạm BOT Bắc Giang Lạng Sơn không thu phí với mọi phương tiện trong dịp Tết Nguyên đán.
Từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2.
Theo Tổng Giám đốc BOT Bắc Giang Lạng Sơn, thì thời gian vận hành miễn phí sẽ giúp cho chủ đầu tư.
Đánh giá toàn bộ hệ thống cùng với các ảnh hưởng khác để có thể khắc phục.
Và nhằm đảm bảo điều kiện vận hành lâu dài.
Thống nhất với đề xuất của chủ đầu tư, tỉnh Lạng Sơn lưu ý chính quyền hai huyện Hữu Lũng và Chi Lăng.
Phối hợp với nhà đầu tư hoàn thiện các hạng mục trước ngày 8 tháng 1. Công an tỉnh xây dựng phương án bảo vệ an toàn giao thông.
Tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn được thông xe kỹ thuật cuối tháng 9.
Và đến nay thì các hạng mục an toàn giao thông đã hoàn tất.
Dự kiến là cao tốc thu phí với 5 mức, trong đó thấp nhất là 2.000 đồng một km.
Với xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống và cao nhất là 7.200 đồng một km với xe tải trọng lớn.
Chủ phương tiện không muốn đi cao tốc thì có thể sử dụng quốc lộ 1 chạy song song.